Tại bản Tống Ngoài, xã Túc Đán, huyện Trạm Tấu, tỉnh Yên Bái, mưa lớn và sạt lở đất đã khiến 2 người bị thiệt mạng và 8 người khác bị thương.
Tỉnh Yên Bái đang khẩn trương khắc phục hậu quả nhằm ổn định đời sống của nhân dân.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại hiện trường.
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân huyện Trạm Tấu, sự việc xảy ra vào hồi 17 giờ 30 phút trong 14 người dân bản Tống Ngoài.
Trên đường đi thu hoạch lúa về thì gặp mưa to, đến đoạn dốc cầu cao thì bất ngờ bị hàng chục mét khối đất đá sạt lở xuống.
Khiến chị Vàng Thị Phánh, sinh năm 1968 và cháu Hàng Thị Dính 8 tháng tuổi bị đất đá vùi lấp gây tử vong tại chỗ.
Đất đá còn làm 8 người khác bị thương, trong đó có một người bị thương nặng.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, người dân cùng lực lượng công an viên, dân quân tự vệ địa phương bản Tống Ngoài.
Đã đào đất đá tìm người bị vùi lấp, đưa 8 người bị thương đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa thị xã Nghĩa Lộ.
Và đưa hai người tử vong về nhà để mai táng theo phong tục địa phương.
Ngay trong sáng nay, lãnh đạo huyện Trạm Tấu và Thường trực Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn tỉnh Yên Bái.
Đã hỗ trợ gia đình có người bị thiệt mạng là 5,4 triệu đồng, 2,7 triệu đồng cho mỗi người bị thương.
Xã Túc Đán hỗ trợ 2 triệu đồng cho gia đình có người thiệt mạng, 500.000 đồng cho người bị thương.
Đã phân công thường trực ban tìm kiếm cứu nạn của tỉnh, Sở Nông nghiệp Phát triển nông thôn cùng với xã.
Cùng với huyện Trạm Tấu và xã Túc Đán vào thôn Tống Ngoài để thăm hỏi bà con và chia sẻ cùng với gia đình.
Thế và cũng đã chỉ đạo, tức là lo ma cho những.
Người bị nạn, bị chết và thăm hỏi, chữa trị cho những người đang bị thương ở ngoài nghĩa lộ.
Mưa lũ thì trong cũng cảnh báo với người dân là khi có dự báo thời tiết và có mưa to, giông bão.
Thì di chuyển về nhà và không nên ngủ ở trên nương và không nên đi lại làm nương ở trên.
Anh Mùa A Chư vẫn chưa hết bàng hoàng.
Sau trận sạt lở đất đã cướp đi người vợ của mình, người mẹ của sáu đứa con.
Cuộc sống của gia đình anh vốn khó khăn, nay lại càng thêm phần vất vả hơn.
Chiều tối hôm qua trên đường đi thu hoạch lúa về cùng anh chị em họ hàng trong gia đình thì gặp trời mưa to.
Trên đường về đi qua dốc thì bất ngờ đất đá sạt xuống đúng người vợ tôi đi trước.
Vợ tôi đã bị đất đá vùi lấp, đến đêm nhờ bà con dân bản, dân quân mới đưa được thi thể vợ tôi về nhà.
Được sự quan tâm của chính quyền, nhà nước đã giúp gia đình làm ma, hỗ trợ tiền.
Xin cảm ơn bà con dân bản cùng chính quyền đã giúp đỡ gia đình tôi.
Trong thời gian tới, huyện Trạm Tấu sẽ tiến hành rà soát, kiểm tra lại tất cả các điểm có nguy cơ sạt lở.
Đồng thời tăng cường công tác cảnh báo thiên tai.
Tích cực hỗ trợ các gia đình có người bị thiệt mạng, bị thương ổn định cuộc sống.